Tình hình xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu trong những ngày đầu năm tiếp tục nhận được những tín hiệu khả quan.
Để xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc và nhập 877 tấn nông sản vào thị trường nội địa Việt Nam trong 3 ngày đầu năm mới.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai, Cục Hải quan tỉnh Lào Cai cho biết, trong số hàng nông sản đã được thông quan.
Có 38 tấn thanh long, 66 tấn dưa hấu và 183 tấn chuối.
Lực lượng hải quan trực Tết tại cửa khẩu đã thông quan nhanh gọn, an toàn.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu hàng hóa, đảm bảo chất lượng cao nhất.